Đã thành chu kỳ cứ vào dịp cuối năm là hoạt động buôn lậu lại gia tăng.
Đáng chú ý là năm nay tình trạng gom hàng của những đối tượng buôn lậu trên biển diễn ra sớm hơn và số lượng cũng nhiều hơn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hải Phòng, Quảng Ninh.
Hơn 70.000 bao thuốc lá có trị giá hơn 2 tỷ đồng bị bắt giữ khi các đối tượng dùng xuồng cao tốc vận chuyển trên vùng biển Hải Phòng, Quảng Ninh.
Tấn phân ure trái phép được vận chuyển bằng xà lan trong đêm trên vùng biển Hải Phòng đã bị lực lượng chức năng cảnh sát biển bắt giữ.
Mét khối dầu đeo được ngụy trang bằng các tàu cá nhằm qua mắt lực lượng chức năng đang thực thi nhiệm vụ trên biển.
Đó chỉ là 3 trong tổng số hàng trăm vụ buôn lậu mà giá trị hàng hóa lên đến tiền tỷ hoạt động trên biển đã bị xử lý trong tháng 9, tháng 10 và giữa tháng 11 năm 2017. Công tác phát hiện mục tiêu và tiếp cận, tiến hành lên kiểm tra mục tiêu.

Do cuối năm là những tháng gom hàng nên những đối tượng buôn lậu ngoài gia tăng số lần chuyển thì số lượng hàng hóa cũng tăng lên đáng kể.

Tuy nhiên do nhận định được sự gia tăng hoạt động của các đối tượng buôn lậu nên lực lượng cảnh sát biển đã tăng cường quân số, cử nhiều mũi trinh sát để nắm bắt tình hình, quyết tâm ngăn chặn và hạn chế tối đa tình trạng buôn lậu trên các vùng biển trước và sau Tết Nguyên đán năm 2018.